Bệnh nhân là ông HVT sinh năm 1963, ngụ tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Gia An 115 sau khi đột ngột yếu nửa người bên phải.
Nhận thấy người bệnh có các triệu chứng của cơn đột quỵ cấp, các bác sĩ đang ngay lập tức kích hoạt.
Quy trình cấp cứu đột quỵ cấp và nhanh chóng tiến hành các cận lâm sàng cần thiết để xác định tình trạng của đột quỵ.
Kết quả chụp CT não cho thấy người bệnh bị nhồi máu não giải rác bán cầu trái.
Tác động mạch não giữa trái đoạn M1 và được chẩn đoán đột quỵ nhồi máu não cấp trên nền bệnh nhân.
Đang có điều trị tăng huyết áp và đái tháo đường tuyếp 2.
Do người bệnh được cấp cứu ngay trong giờ thứ hai kể từ khi có triệu chứng đột quỵ trong thời gian vàng.
Và đáp ứng đủ các điều kiện để điều trị bằng thuốc tiêu sợi huyết.
Nên các bác sĩ đã tiến hành cho dùng thuốc tiêu sợi huyết đường tĩnh mạch cho bệnh nhân.
Sau đó can thiệp lấy huyết khối đường động mạch.
Sau khi được lấy huyết khối, quan sát kỹ, các bác sĩ nhận thấy người bệnh vẫn còn sơ vữa.
gây hẹp đoạn M1 động mạch não giữa trái, diễn tiến tái tắc mạch sau đó.
Nguy cơ nhồi máu não tiến triển nặng lên, vùng nhồi máu lớn hơn.
Chính vì thế, các bác sĩ đã phải dùng bóng nong, ép các mảng sơ vữa vào thành động mạch giúp máu lưu thông.
Toàn bộ quy trình can thiệp được thực hiện gấp rút, nhanh gọn ngay trong thời gian vàng.
Người bệnh tiếp tục được điều trị bằng thuốc kháng kết tập tiểu cầu, kiểm soát huyết áp, đường huyết.
Và xuất viện sau đó 5 ngày trong tình trạng ổn định.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Thị Mai Uyên, trưởng khoa nội thần kinh đột quỵ, Bệnh viện Gia An 115 cho biết.
Thời gian là yếu tố quan trọng hàng đầu trong cấp cứu đột quỵ.
Được cấp cứu kịp thời trong thời gian vàng sẽ giúp người bệnh tăng khả năng vượt qua cơn đột quỵ.
Cũng như hạn chế tối đa di chứng sau đột quỵ.
Với đột quỵ nhồi máu não, loại đột quỵ chiếm tỷ lệ phổ biến tới 80.
Thời gian vàng để tiêm thuốc tiêu sợi huyết là dưới 4 đến 5 giờ kể từ khi khởi phát triệu chứng.
Kỹ thuật lấy huyết khối cơ học trong trường hợp được sử dụng kết hợp ngay sau khi dùng thuốc tiêu sợi huyết tĩnh mạch.
Cũng trong thời gian là 4 đến 5 giờ.
Điều trị đột quỵ càng sớm hiệu quả càng cao, tỷ lệ di chứng càng thấp.
Chính vì vậy, người bệnh đột quỵ cần được đưa đến các cơ sở y tế có trang thiết bị.
Máy chụp CT sọ não và có khả năng điều trị đột quỵ để có cơ hội tốt nhất.
Thông tin về căn bệnh đột quỵ, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Hoàng Bùi Hải.
Trưởng khoa hồi sức cấp cứu, trưởng đơn vị đột quỵ, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Nhận biết cái đột quỵ thì cũng rất là dễ.
Tổ chức Đột quỵ thế giới người ta cũng đã đưa ra một cái công thức viết tắt là từ FAST.
FAST là FAST, tức là chữ F là nói về khuôn mặt.
Khi một người nào đang bình thường tự nhiên bị méo mặt, lệch mặt.
Cái mặt một bên thì mất các nếp nhăn hoặc là như dạng là gọi là đông cứng.
Thứ hai là có yếu tay yếu chân, chữ A thứ hai, yếu tay yếu chân.
Hoặc là tê tay tê chân, hoặc là có thể liệt hoàn toàn.
Cả tay cả chân một bên, hoặc là chỉ có là yếu tê hoặc mình tay hoặc mình chân.
Cũng có thể là đấy là cái dấu hiệu rất là quan trọng và rất là phổ biến.
Thứ ba là dấu hiệu về chữ S là speech, là lời nói.
Cái lời nói hay là ngôn ngữ, người bệnh có thể nói nhịu, nói líu, nói lắp, nói không rõ tiếng, thậm chí là không nói gì cả, gọi là thất ngôn.
Thì trong trường hợp đấy, cả ba cái dấu hiệu đấy cùng xuất hiện thì cái điều chắc chắn là bệnh nhân có vấn đề, đó là đột quỵ.
Còn chữ T cuối cùng thì không phải là cái dấu hiệu triệu chứng mà nó gắn liền với hai cái ý ở đây, chữ T trong chữ FAST là đột quỵ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Có thể sáng trưa chiều tối họ đang ngủ.
Và chữ T, ý của chữ T là time, là thời gian ấy.
Nhận biết một trường hợp bị đột quỵ như vậy thì ngay lập tức là phải đưa vào trong bệnh viện.
Càng sớm càng tốt vì thời gian nó là não.
Và chúng tôi rất lấy làm tiếc là có những trường hợp.
Đột quỵ thì một là giữ ở nhà, xoa dầu đắp cao, day nhân trung, trích máu đầu ngón tay.
Rồi cho cả uống cả cái thuốc nước ngoài và cái thuốc không rõ nguồn gốc.
Nghĩ rằng là để cho tình trạng đột quỵ được cải thiện nhanh chóng.
Và đến viện thì một là đã muộn quá.
Đa số trường hợp đột quỵ chúng ta là đến muộn, đến viện quá muộn.
Đến viện.
Chúng tôi không còn nhiều cơ hội để làm cho bệnh nhân.
Và nhắc lại là đột quỵ đến càng sớm càng tốt, đặc biệt trong những giờ đầu.
Và nên nhớ rằng là cần phải cho chúng tôi thời gian để chúng tôi còn làm chẩn đoán nữa.
Vậy càng sớm càng tốt để chúng tôi có thể cho dùng những cái thuốc nhanh nhất để làm tái thông cái mạch.
Hoặc là can thiệp mạch để cho nó cái thông.
Và càng sớm càng tốt.
Và có những trường hợp đáng tiếc nữa là khi mà cho cái thuốc vào miệng bệnh nhân.
Trong trạng thái là bệnh nhân không tỉnh táo.
Đang rối loạn nuốt, bệnh nhân có thể bị sặc.
Thuốc đó đi vào phổi thay vào đi vào dạ dày.
Và gây sặc và gây ra suy hô hấp.
Và tình trạng bệnh nhân nặng.
Có những bệnh nhân tử vong vì suy hô hấp.
Bên cạnh đó có thể làm suy hô hấp dẫn đến việc mà hồi phục cho não là rất là kém.
Và để lại di chứng nặng nề hơn rất là nhiều.
Vì vậy mà rất nhiều trường hợp đột quỵ.
Và chúng tôi cũng mong muốn được truyền thông để cho người dân hiểu hơn vấn đề này.
Thì chúng ta phối hợp với các nhân viên y tế.
Của bác sĩ là để có được, để cho người bệnh chẳng may bị đột quỵ.
Thì phải được tiếp cận một cách phương pháp khoa học nhất, tích cực nhất.
Và để lại hậu quả ít nhất.